Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu là một vị lãnh đạo luôn gần gũi với quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là các quân nhân, các cựu chiến binh.
Là thành viên sáng lập danh dự của Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam.
Nguyên Tổng Bí thư đã đặt nhiều kỳ vọng vào những người lính trong thời bình.
Có cơ hội gần gũi với nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu trong nhiều năm.
Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới Lê Văn Kiểm, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam.
Đã có nhiều kỷ niệm xúc động về nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Có những kỷ niệm hay những điều gì đáng nhớ về cố Tổng Bí thư ạ? Ấn tượng mà để lại cho chúng tôi lớn nhất đó là sự động viên của cụ đối với quan tâm đối với doanh nhân cựu chiến binh Việt Nam. Khi mà cụ mà bị bệnh rất là nặng ở 108 thì tôi đã vào bệnh viện 108 thăm cụ.
Tôi có nói với cụ là các cái doanh nhân cựu chiến binh hiện nay.
Cũng rất mong muốn là mời cụ vào cái vị trí là chủ tịch sáng lập danh dự.
Của Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh.
Thì cụ có đồng ý không?
Thì lúc đó là cụ gật đầu.
Và sau đó thì tôi nắm tay cụ.
Và cô ướt nước mắt.
Không kìm được cái cảm động đó.
Và tôi nhớ mãi cái hình ảnh của cụ.
Đó là một cái sự quan tâm rất lớn.
Rất lớn của thế hệ.
Cha anh đi trước.
Đối với những người lính của chúng tôi.
Với những cái cảm nghĩ và những suy nghĩ như vậy.
Của mình ấy, thì ông đánh giá thế nào về con người của cố Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu ạ?
Vì tôi làm ăn doanh nghiệp đến nay đã hơn 40 năm rồi.
Thì tôi cũng đã được nghe những cái ý kiến của các cái doanh nghiệp.
Đó là cái sự mà.
Quyết đoán của cố Tổng Bí thư.
Khi mà xác định thấy là cái việc đó đúng.
Thì cố Tổng Bí thư là cái người rất cương quyết.
Và dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Với vai trò là Chủ tịch Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam.
Ông cảm thấy trọng trách của mình như thế nào với sự tin tưởng từ cá nhân cố Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu?
Toàn bộ các cái hội viên của doanh nhân cựu chiến binh chúng tôi.
Hơn 6 năm nay chưa có doanh nhân doanh nghiệp nào bị vi phạm pháp luật phải xử lý.
Hoặc các cái doanh nhân doanh nghiệp chúng tôi.
Chưa có doanh nhân nào, doanh nghiệp nào bị phá sản.
Chứng minh được cho mọi người thấy rằng là.
Cựu chiến binh Việt Nam không những hoàn thành được tốt cái nhiệm vụ trong chiến đấu.
Gương mẫu xung phong đi đầu trong chiến tranh.
Mà trong hòa bình.
Lại cũng gương mẫu đi đầu trong việc bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chính quyền, bảo vệ nhân dân.
Mà chúng tôi còn làm kinh tế giỏi để khắc phục các cái khó khăn.
Và đóng góp cho đất nước.
Cũng như là góp phần xóa đói giảm nghèo đối với cựu chiến binh Việt Nam nói chung.
Cũng như là các cái gia đình đang còn khó khăn hiện nay trong đất nước.
Đặc biệt là các cái gia đình có công với nước, gia đình chính sách, gia đình thương binh.